Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa ra lệnh bắt tạm giam Ngô Văn Thành, sinh năm 1981, trú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã tân châu tỉnh an giang vừa ra lệnh bắt tạm giam ngô văn thành thị xã tân châu tỉnh an giang để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người